Nhằm giảm áp lực cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền vận động toàn dân chung tay phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh còn tăng cường cấp đông và chế biến từ nguồn thịt lợn sạch.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Để cung ứng dự trữ bảo đảm nguồn thịt heo cung cấp cho thị trường gần 13 triệu dân.
Cơ sở giết mổ tập trung trên địa bàn thành phố đã tăng sản lượng heo giết mổ hàng đêm.
Từ 6.500 đến 7.000 con tăng lên 7.000 đến 8.500 con.
Nguồn heo khi được đưa vào thành phố để giết mổ đã được kiểm soát rất chặt chẽ, không nằm trong vùng dịch. Sẽ phân công cho lực lượng thú y để làm mấy việc hỗ trợ tham gia vào việc này. Cái thứ nhất là tăng cường cái việc mà lấy mẫu để đảm bảo là cái đàn heo mà đưa vào giết mổ mà dự trữ thì phải là âm tính. Cái việc thứ hai là tăng cường cái công tác kiểm soát giết mổ, bởi vì chúng ta biết rằng là cái thịt.
Giết mổ mà cách đông rồi rã đông thì dứt khoát là ảnh hưởng đến chất lượng. Trong đó, Công ty Cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Súc sản Vissan, Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Công ty cổ phần CP Chăn nuôi Việt Nam, Công ty San Hà, Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Thi.
Là những đơn vị được thành phố giao tăng thêm nguồn thịt heo dự trữ để chế biến và cấp đông.
Cái trung bình chúng tôi giết mổ từ 1.200 đến 1.500 con là để cân đối với cái nhu cầu của thị trường.
Và hiện tại bây giờ cái mức cung cầu là nó đã được cân bằng rồi.
Và như vậy thì cái lượng giết mổ tăng thêm đó thì nó làm cho cái lượng cung chúng tôi sẽ lớn hơn cái lượng cầu.
Và như vậy thì cái phần mà chúng tôi cấp đông là những cái phần mà gọi là chính phẩm ở trong cái sau khi cái gia súc đã được giết mổ.
Còn các cái phụ phẩm, các đầu lòng của con heo là không thể cấp đông được và chúng tôi phải bán ra.
Và như vậy thì để tiêu thụ được cái lượng này thì chúng tôi phải bán ở một cái giá rất là thấp.
Các mặt hàng thực phẩm chế biến, 100% sản phẩm đều được làm chín.
Thanh trùng hoặc tiệt trùng ở nhiệt độ cao, bảo đảm chất lượng an toàn tuyệt đối.